Sau khi chấp hành xong hình phạt tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng Nguyễn Văn Oai sinh năm 1981, trú tại xóm 4 Quỳnh Vinh, thị xã Hoàng Mai, Nghệ An.
Không chấp hành hình phạt quản chế tại địa phương, thậm chí còn có hành vi chống người thi hành công vụ.
Với những hành vi sai trái này, sáng nay, Tòa án Nhân dân thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Oai.
Về các tội chống người thi hành công vụ và tội không chấp hành án theo quy định.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu được thẩm tra và kết quả tranh luận tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử xác định các hành vi của Nguyễn Văn Oai đã phạm vào tội không chấp hành bản án.
Và chống người thi hành công vụ.
Hội đồng tuyên phạt Nguyễn Văn Oai phải chấp hành án phạt của hai tội là 5 năm tù.
Thời hạn tù tính từ ngày bị tạm giam là ngày 19 tháng 1 năm 2020.
Nguyễn Văn Ai còn phải chấp hành án phạt quản chế, cấm đi khỏi nơi cư trú trong 4 năm.
Kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù của bản án này.